Thành phố Thượng Hải, Trung Quốc sẽ tiến hành xét nghiệm nhanh COVID-19 trên toàn thành phố.
Trong ngày 3 tháng 4 và xét nghiệm acid nucleic vào ngày 4 tháng 4.
Việc xét nghiệm COVID-19 cho toàn bộ 25 triệu dân của Thượng Hải nằm trong nỗ lực.
Ngăn chặn sự tái bùng phát dịch COVID-19 trong thời gian gần đây ở thành phố này.
Wu Guanju, một quan chức Ủy ban Y tế thành phố Thượng Hải cho biết các biện pháp này.
Nhằm loại bỏ hoàn toàn những nguy cơ tiềm ẩn, cắt đứt chuỗi lây truyền.
Hạn chế sự lây lan của virus và đạt mục tiêu Zero Covid càng sớm càng tốt.
Chiến dịch xét nghiệm PCR toàn bộ 25 triệu dân đã được chính quyền thành phố Thượng Hải.
Trung Quốc bắt đầu vào ngày 4 tháng 4 nhằm kiểm soát làn sóng lây nhiễm mạnh nhất.
Tại đây kể từ đầu dịch covid mười chín.
Trước đó, chính quyền Thượng Hải cũng đã yêu cầu toàn bộ người dân tự xét nghiệm nhanh.
Tại nhà trước khi được test PCR.
Chiến lược chống dịch mới đã được Thượng Hải đưa vào thực hiện sau chuyến thăm.
Của Phó Thủ tướng Trung Quốc Tôn Xuân Lan.
Trong đó bà kêu gọi tổ chức xét nghiệm trên diện rộng, nhanh chóng và hiệu quả.
Ngày 3 tháng 4, thành phố này ghi nhận hơn 8.200 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong đó phần lớn là những trường hợp không triệu chứng.
Thành phố Thượng Hải đang thực hiện chiến dịch phong tỏa diện rộng.
Trong đó phần lớn người dân phải ở trong nhà.
Trừ một số ít cơ sở kinh tế được phép hoạt động theo hệ thống vòng lặp khép kín.
Người lao động ở lại nơi làm việc.
Song song với những biện pháp phong tỏa tạm thời và xét nghiệm diện rộng.
Giới chức và các nhà cung cấp ở Thượng Hải đang chạy đua với thời gian.
Để đảm bảo việc cung cấp nhu yếu phẩm hàng ngày kịp thời cho người dân thành phố.
Các nhà kho tạm được lập để tăng lượng dự trữ rau xanh.
Trong khi những nhà kho hiện tại được mở rộng tối đa để cung cấp hàng hóa nhanh chóng.
Nhà chức trách địa phương xác nhận cho các công ty vận chuyển.
Để đưa hàng kịp thời đến những khu vực đang thuộc diện phong tỏa.
Trung Quốc ngày 3 tháng 4 thông báo ghi nhận thêm 13.146 ca mắc COVID-19.
Cao nhất kể từ đợt dịch đầu tiên cách đây hơn 2 năm.
Cùng ngày, cơ quan y tế cho biết đã tìm thấy một dòng đột biến mới.
Của biến thể Omicron ở gần thành phố Thượng Hải.
Trong số hơn 13.000 ca bệnh được báo cáo hôm qua.
Có 1.455 bệnh nhân có triệu chứng và 11.691 ca không có triệu chứng.
Không có ca tử vong mới nào được ghi nhận.
Ủy ban Y tế Quốc gia của Trung Quốc tuyên bố.
Đáng chú ý, các quan chức y tế của thành phố tôi.
Châu, tỉnh Giang Tô, một thành phố cách Thượng Hải 30 phút di chuyển về phía Tây.
Đã phát hiện một dòng đột biến của biến thể Omicron chưa từng được ghi nhận trước đó.
Trong cơ sở dữ liệu địa phương hoặc quốc tế.
Điều này có nghĩa là một dòng mới của biến thể Omicron đã được tìm thấy trong cộng đồng.
Tân Hoa Xã đưa tin, dẫn lời ông Zhang Jun.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Tô Châu.
Theo Global Times, dòng biến thể mới được tìm thấy ở một bệnh nhân COVID-19 thể nhẹ.
Dòng này phát triển từ nhánh BA.1.1 của biến thể Omicron.
Kết quả giải trình tự gen cho thấy dòng này không giống với các dòng biến thể khác đang lây lan ở Trung Quốc.
Và không giống với những biến thể đã được báo cáo trên cơ sở dữ liệu GISAID.
Tại thành phố Thượng Hải, một trong những ổ dịch lớn nhất ở Trung Quốc vào thời điểm hiện tại.
Gần như toàn bộ 25 triệu dân đã được yêu cầu hạn chế ra đường để làm giảm tốc độ lây lan của dịch bệnh.
Ngày 3 tháng 4, Thượng Hải ghi nhận thêm hơn 8.200 ca bệnh.
Chiếm gần 70% tổng số ca bệnh trên toàn quốc.
Hàng nghìn nhân viên y tế từ các tỉnh lân cận như Giang Tô, Chiết Giang.
Đã được điều động đến Thượng Hải để hỗ trợ xét nghiệm và xây dựng bệnh viện dã chiến.
Ngoài vật tư y tế, nhu yếu phẩm hàng ngày đang được gửi đến Thượng Hải.
Để đảm bảo người dân địa phương duy trì cuộc sống bình thường.
Chính quyền Thượng Hải hôm qua thông báo người dân nên tự xét nghiệm kháng nguyên.
Test nhanh tại nhà và báo cáo lại nếu có kết quả dương tính.
Một đợt xét nghiệm toàn thành phố sẽ được tiến hành vào ngày bốn.
Các lệnh hạn chế của Thượng Hải được cho là có thể ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng.
Khi công ty vận tải Maersk cho biết hôm ngày 1 tháng 4 rằng một số kho hàng trong thành phố.
Vẫn đóng cửa và các dịch vụ vận tải đường bộ có khả năng sẽ bị ngưng trệ.
Ông Michael Ryan, một quan chức cấp cao của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, tuần trước nói rằng.
Điều quan trọng với tất cả các quốc gia, bao gồm Trung Quốc, là phải có kế hoạch giảm thiểu các lệnh hạn chế.
Tuy nhiên, ông nhận định dân số khổng lồ của Trung Quốc là một thách thức đặc biệt.
Đối với hệ thống y tế của nước này và các nhà chức trách sẽ phải xác định một chiến lược.
Cho phép họ thoát khỏi đại dịch một cách an toàn.
Tình hình dịch ở Trung Quốc vẫn vô cùng căng thẳng.
Làn sóng dịch này chưa qua nhưng Trung Quốc đã lại phát hiện biến chủng mới Omicron nguy hiểm.
Lệnh phong tỏa đang bao trùm đất nước này và ảnh hưởng khá nặng nề lên nền kinh tế.